Thế bây giờ các bạn phải cho tôi nhé. Cộng đồng chúng ta bây giờ chúng ta phải định nghĩa rõ như này nhé. Bây giờ chúng ta phải định nghĩa rõ cộng đồng nhé.
Cộng đồng là gì? Cộng đồng là đã nói cộng đồng là bây giờ chúng ta quy ước với nhau thôi để chúng ta phân tích dịch tễ thôi.
Cộng đồng, lây nhiễm cộng đồng mất dấu. Bây giờ chúng ta quan trọng nhất là lây nhiễm cộng đồng mất dấu.
Tức là những cái người đó không đến bất cứ một bệnh viện nào ở Đà Nẵng, không đến bất cứ một cái địa điểm nào mà có dấu vết dịch tễ của một cái ví dụ như For You chẳng hạn.
Là những cái chỗ hoặc là đám tang mà đã có, hoặc là tiếp xúc với thằng kia thì dù nó có phát hiện cộng đồng thì đấy không được gọi là cộng đồng.
Mà cộng đồng có nghĩa là không hề tìm thấy bất cứ một nguồn lây nào, không hề bất cứ tìm thấy một cái điểm manh mối dịch tễ nào có thể là nguồn lây cho người bệnh.
Mà được phát hiện tại cộng đồng thì chúng ta quy ước thế thôi. Được chưa?
Lúc ban chiều thì bọn em định là sẽ chia làm hai loại cộng đồng. Ừ. Một loại cộng đồng là như anh nói, một loại cộng đồng là rõ nguồn lây. Ừ. Ừ. Thì bởi vì bản chất nó cũng ở cộng đồng mà. Đúng rồi. Thì mình Không, nhưng mà bây giờ cái mà chúng ta tôi.